các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vâng, tất cả sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Cùng với rất nhiều những thông tin đáng chú ý khác diễn ra trong vòng 24 giờ qua.
Mở đầu sẽ là một số tin tức an ninh trật tự.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, nam thanh niên lấy dao đâm chết bạn nhậu.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Huỳnh Minh Trí.
Lê Sơn Lâm, Trung Quốc Hùng, Huỳnh Công Lý cùng chú tại thành phố.
Thuận An, tỉnh Bình Dương và Nguyễn Văn An, chú huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Để phục vụ điều tra.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 1, anh Võ Minh Tấn với nhóm bạn trên đi ăn nhậu.
Đến dạng sáng ngày 29 tháng 1, giữa Trí và Tấn xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Trí đã lấy một con dao bấm đâm anh Tấn.
Thế vậy Tấn và An bỏ chạy ra ngoài.
Tấn chạy được khoảng 100 mét thì gục ngã và tử vong bên lề đường.
Các đối tượng Lâm, Hùng, Lý, Trí rời khỏi hiện trường.
Ngay sau đó.
Qua làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận tham gia đánh nhau.
Và Trí đã dùng dao đâm vào người của anh Tấn dẫn đến tử vong.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức chơi game đổi thưởng lấy tiền trên mạng internet.
Với số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng vừa được đấu tranh thành công.
Chuyên án do công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Cụ thể, công an huyện Như Thanh đã bắt giữ ba đối tượng là chủ các đại lý của đường dây đánh bạc này.
Gồm Lê Văn Dũng, Lê Văn Công và Dương Hồng Sơn.
Quá trình khám xét, công an huyện Như Thanh đã thu giữ 3 điện thoại di động.
Các loại thẻ tiến dụng ngân hàng và nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Qua điều tra xác minh, nắm tình hình và phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Công an huyện Như Thanh đã dựng được đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua app game King Fun của đại lý Mai Thúy.
Các đối tượng trong đường dây đánh bạc đã liên lạc với nhau để lập tài khoản game.
Sau đó liên hệ nâng cấp tài khoản của mình lên đại lý cấp một.
Để có thể mua bán điểm đổi thường ra tiền mặt thông qua giao dịch ngân hàng.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ cuối tháng 10 năm 2020 đến khi bị bắt.
Các đối tượng nói trên đã tổ chức cho hàng trăm con bạc đến từ nhiều địa phương trong các tỉnh.
Đánh bạc trên mạng với tổng số tiền lên đến trên 10 tỷ đồng.
Vừa qua, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện hai trường hợp đăng tải.
Thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Trường hợp bị xử lý là Hoàng Thị Nấm, trú tại phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La.
Có tài khoản Facebook là Tha Chi Sơn La và Ngô Thị Mai Hoa, chú tại phường Triềng Sinh.
thành phố Sơn La có tài khoản Facebook là Hoa Mai Ngô.
Cả hai trường hợp đều đã đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trên mạng xã hội Facebook ngay sau khi phát hiện các trường hợp dương tính với covid mười chín.
Tại Quảng Ninh và Hải Dương, gây hoang mang dư luận trên địa bàn thành phố Sơn La.
Toàn bộ thông tin trên hiện đã được cả hai cá nhân gỡ bỏ.
Cơ quan công an đã ra quyết định xử phạt 15 triệu đồng với hai đối tượng trên.
Thông tin mới nhất chúng tôi vừa mới nhận được tại cuộc họp trực tuyến.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 với hai tỉnh Hải Dương, Quảng Ninh.
Bộ Y tế cho biết ngày hôm nay ghi nhận thêm 53 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Trong đó Hải Dương có 47 ca, Quảng Ninh.
Ba ca, Hà Nội 2 ca và Bắc Ninh 1 ca.
Trong khi đó, thì tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương liên quan đến bệnh nhân 15.
tuổi, trú tại Hạ Long, Quảng Ninh, nhân viên an ninh sân bay Vân Đồn.
Là các bệnh được Bộ Y tế công bố vào sáng ngày 28 tháng 1 cho biết.
Sáng nay, bệnh nhân 1553 đã phải thở oxy liều thấp.
Phổi bị tổn thương lan tỏa hai bên, đông đặc 20%.
Bệnh nhân được chuyển từ khoa nội tổng hợp tới khoa cấp cứu.
Trong tình trạng suy hô hấp nặng, sốt, phổi tổn thương nhiều.
Bệnh nhân 1553 có bệnh nền tiểu đường tuyếp 1 là nguyên nhân khiến cho diễn biến sức khỏe phức tạp.
Phải điều trị tích cực và cần phải theo dõi sát sao.
Tiếp tục là các thông tin mới nhất liên quan đến công tác điều tra truy vết và phòng chống dịch COVID-19.
Bắt đầu từ 12 giờ trưa nay, 29 tháng 1, tỉnh Quảng Ninh áp dụng biện pháp phong tỏa.
Toàn xã Bình Dương, thị xã Đông Triều để phòng chống dịch COVID-19.
Theo tỉnh Quảng Ninh, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp của một số địa phương.
Của thị xã Đông Triều, nơi giáp danh với thành phố Chí Linh, Hải Dương.
Ngày hôm nay 29 tháng 1 đã ghi nhận thêm một số ca dương tính trong cộng đồng.
Do biến thể mới của virus SARS-CoV-2. Để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh hiệu quả.
Dập dịch triệt để, tuyệt đối, không để dịch bùng phát trên diện rộng.
Bí thư tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký đã giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh áp dụng biện pháp phong tỏa.
Theo chỉ thị số 15, chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ từ 12 h ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Đối với xã Bình Dương của thị xã Đông Triều.
Đối với các xã khác như Thủy An, Nguyễn Huệ, Việt Dân, An Sinh.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh giao tùy vào mức độ nguy cơ để áp dụng kịp thời.
Các biện pháp phong tỏa khi cần thiết.
Trước đó, tỉnh Quảng Ninh đã thành lập tổ công tác phản ứng nhanh, hỗ trợ công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại thị xã Đông Triều.
Trong sáng nay, một tổ bác sĩ, nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Cũng đã tới Đông Triều để hỗ trợ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trong khi đó, cũng nhằm nâng cao hiệu quả phòng chống dịch COVID-19.
Theo đề nghị của thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 1, Tiểu đoàn Hóa học Bộ Tư lệnh Quân khu 3.
Đã phối hợp với cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh và thành phố Chí Linh.
Tiến hành phun hóa chất Chloramin B tại thôn Kim Điền, xã Hưng Đạo.
Gần 20 cán bộ chiến sĩ sử dụng hai xe tiêu tẩy và 1 tấn hóa chất chloramin B.
Khẩn trương tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ địa bàn thôn Kim Điền, xã Hưng Đạo.
Mặc dù địa bàn rộng, nhiều ngõ ngách nhỏ, nhưng do làm tốt công tác trinh sát.
Nắm chắc địa bàn và tinh thần quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Nên chỉ sau gần 3 giờ đồng hồ, lực lượng làm nhiệm vụ đã hoàn thành công việc.
Phun khử khuẩn hơn 200 hectare. Trong đó có khu vực xóm Đông, nơi ở của bệnh nhân đầu tiên phát hiện.

Là Hải Dương và Quảng Ninh thì hiện Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Ninh cũng đã phát hiện các ca mắc mới COVID-19 ngoài cộng đồng.
Ngành y tế đang giải trình tự gen của các ca bệnh này để xem các biến thể của virus này.
Nguy hiểm như thế nào, tốc độ lây lan ra sao?
Các chuyên gia y tế cho rằng biện pháp cấp bách lúc này là truy vết khoanh vùng dịch.
Các địa phương cần phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Ngay trong ngày 28 tháng 1, Bộ Y tế đã điều động số lượng rất lớn đội ngũ y tế.
Trực tiếp đến tỉnh Quảng Ninh và Hải Dương.
Với tinh thần khoanh vùng truy vết thần tốc và xét nghiệm triệt để trên diện rộng.
Hiện tại, hai tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương cũng đang tiếp tục khoanh vùng.
Và cách ly các trường hợp tiếp xúc gần với các trường hợp nghi nhiễm COVID-19. Phòng tham mưu cũng đã tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh tổ chức ngay những cuộc họp ngay trong đêm và tổ chức triển khai các cái biện pháp cấp bách liên quan đến công tác phòng chống Covid trên địa bàn của toàn tỉnh Hải Dương.
Trong đó tập trung chỉ đạo công an thành phố Chí Linh tổ chức truy vết thần tốc, đầy đủ kịp thời các F1, F2 ở trên địa bàn của thành phố Chí Linh.
Và các địa bàn có các huyện lân cận cũng như các địa bàn khác ở ngoài tỉnh Hải Dương.
Để phối hợp với lực lượng y tế đưa các công dân này đi xét nghiệm và đưa vào cách ly tập trung.
Đồng thời thông báo cho các địa phương khác để có cái biện pháp xử lý kịp thời.
Một là tổ chức các điểm chốt chặn trên các địa bàn tuyến vào thành phố Hạ Long.
Hai là nắm sát tình hình khu dân cư ở từng hộ dân, đặc biệt là các khu chung cư lớn cao tầng ở trên địa bàn.
Ba là điều phối các cái xe mà chở hàng từ vùng dịch bệnh về là không cho vào địa bàn thành phố.
Các chuyên gia y tế cho rằng, trong bối cảnh xuất hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng như hiện nay.
Khi chưa xác định chắc chắn được nguồn lây thì việc giám sát trong cộng đồng.
Tăng cường xét nghiệm, mở rộng đối tượng xét nghiệm.
Nhằm phát hiện những trường hợp dương tính là việc cấp bách.
Trong khi đó, chủng mới của virus SARS-CoV-2 có tính chất lây lan mạnh.
Tuy nhiên, để xác định được có các ca bệnh mới ghi nhận ở Việt Nam nhiễm chủng mới này hay không.
Thì cần chờ đợi kết quả giải trình tự gen.
Có thể là lây lan đến hơn hơn 70% so với cái chủng cũ. Thế và cái chủng của Nam Phi thì người ta nói rằng là còn đang phải nghiên cứu và có khả năng.
Nó có ảnh hưởng tới cái việc mà độ nặng hay nhẹ của bệnh nhân hay sự tử vong vân vân.
Thế và như vậy thì cái chủng của Hải Dương vừa rồi mà trên cái trường hợp của Nhật Bản.
Đã được giải mã gen tại Nhật Bản và khẳng định rằng là đây là một cái chủng liên quan tới cái chủng.

Khi mà nó lây lan mạnh ấy, thì nó sẽ nhiều người mắc và dịch nó rất khó khống chế.
Trong một thời gian ngắn nó bùng phát rất là rộng.
Hiện có 3 nguồn lây nhiễm gây bệnh COVID-19 tại các ổ dịch mới bùng phát.
Đó là mầm bệnh trong cộng đồng, người nhập cảnh hợp pháp được đưa vào cách ly và nguồn nhập cảnh bất hợp pháp.
Vì vậy, các địa phương cần quản lý thật chặt ba nguồn lây nhiễm này.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có những kịch bản cụ thể, sẵn sàng mức cao nhất khi có hàng nghìn người nhiễm.
Phó Thủ tướng Chính phủ yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đồng thời khuyến cáo người dân thực hiện quy định 5K của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ngay trong sáng nay các phóng viên phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Đã được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 ngay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Đây là lần thứ ba các phóng viên phục vụ đại hội 13 được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Trước khi đại hội diễn ra, các phóng viên báo chí đã hai lần được xét nghiệm COVID-19.
Tuy nhiên, tất cả các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính.
Sau khi có loạt ca nhiễm rất lớn trong cộng đồng được phát hiện vào ngày hôm qua.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, nơi diễn ra Đại hội 13 đã siết chặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Các phóng viên đã được yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn thường xuyên.
Ngay từ những ngày đầu đại hội, các biện pháp phòng chống dịch đã được thực hiện nghiêm túc tại nơi diễn ra đại hội.
Như phun thuốc khử khuẩn người và phương tiện ra vào trung tâm hội nghị quốc gia.
Định kỳ phun thuốc tại khu vực hành lang, lối đi.
Cũng từ chiều qua, các nhân viên phục vụ đại hội 13 đã được các nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm ngay tại nơi diễn ra đại hội.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý ngay sau đây.
mời quý vị đến với trường quan phía nam đón xem nhịp sống hai mươi bốn h bảy
Ngày 29 tháng 1 năm 2021, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Thủ Đức.
Đang tạm giữ và lấy lời khai đối với Đồng Cao Bằng, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú xã Thới Lai.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, hiện ngụ tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
cảnh sát điều tra tội phạm về trực tự xã thới lai tỉnh bình đại tỉnh bình thạnh tp hcm
Băng keo trói tay và bịt miệng nạn nhân rồi lục soát lấy nhiều tài sản có giá trị trong nhà rồi bỏ vào ba lô tẩu thoát.
Trước khi tẩu thoát, Bằng còn dùng viết ghi lại trên tờ giấy với nội dung đe dọa giết chết những người trong gia đình nếu báo công an.
Trên đường tẩu thoát, Bằng đã vứt con dao dùng để đe dọa nạn nhân xuống sông Sài Gòn rồi đem tài sản về nhà cất giấu.
Sau khi nhận được tin báo, công an quận Thủ Đức xuống hiện trường điều tra vụ án và phát hiện Bằng lãng vãng gần hiện trường.
Có nhiều dấu hiệu khả nghi nên mời làm việc và tiến hành bắt giữ Bằng, thu giữ nhiều phương tiện tăng vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang tạm giữ hình sự đối với Võ Anh Dũng, 51 tuổi.
Ngụ ấp Hóa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu ngày 26 tháng 1, Dũng cùng với Cao Anh Tuấn, 37 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Quy, xã Vĩnh Trinh.
Huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ, điều khiển xe ô tô từ thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đến Trà Vinh.
Với mục đích tìm người bán vé số đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi đến ấp Ba Xe A, xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, cả hai dừng xe đón mua 60 tờ vé số của chị Thạch Thị Sa Phim.
Ngụ phường 8 thành phố Trà Vinh, đồng thời Dũng đưa hai tờ vé số giả trúng thưởng trị giá 2 triệu đồng ghi Cà Mau.
Và để đổi lấy 1.400.000 đồng. Phát hiện vé số giả, chị Phiên truy hô, sự việc bại lộ, cả hai lên xe tẩu thoát.
Người dân địa phương truy đuổi vây bắt giữ Dũng, riêng Cao Anh Tuấn đã tẩu thoát.
Để phục vụ cho việc điều tra, công an huyện Châu Thành thông báo ai là nạn nhân liên quan đến vụ việc nêu trên.
Hãy liên hệ cơ quan công an qua số điện thoại 02943872064 hoặc đến địa chỉ số 299 khóm 2 thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Thực hiện cao điểm chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Mới đây, đội quản lý y tế và an toàn thực phẩm, phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Cần Thơ phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ kiểm tra và phát hiện cơ sở kinh doanh, phân phối mì tươi có nhiều vi phạm về an toàn thực phẩm.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 1, khi tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh phân phối mì tươi có địa chỉ cạnh số 172/15 đường 3 tháng 2.
Phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ do ông Bùi Tiến, 41 tuổi, đăng ký thường trú xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tạm trú tại số 132 đường 3 tháng 2, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Lực lượng chức năng phát hiện 102 kg mì tươi, chủ cơ sở không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Không hóa đơn chứng từ và các giấy tờ có liên quan. Đáng chú ý là qua test nhanh, mì tươi cho kết quả dương tính với hàng the.
Với những vi phạm trên, đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong và tạm giữ toàn bộ mì tươi nêu trên.
Tiến hành giám định để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An vừa cho biết đã kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố đối tượng Nguyễn Văn Lũy, sinh năm 1988, ngụ ấp 4, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó, ngày 7 tháng 8 năm 2020, tại km số 17 + 500 tỉnh lộ 838 thuộc ấp 1 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây phối hợp cùng phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lũy đang có hành vi đưa một người đàn ông có quốc tịch Hàn Quốc xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Campuchia.
Lực lượng tuần tra đưa đối tượng Lũy cùng người Hàn Quốc về đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Sau khi chuyển cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tiếp nhận hồ sơ, vật chứng vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Đối tượng Lĩ khai nhận đầu năm 2019 khi chạy xe ôm tại cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh, quen biết một người Hàn Quốc tên là Kim.
Đến ngày 6 tháng 8 năm 2020, Lũy nhận tin nhắn của ông Kim nhờ tìm đường để đưa em trai đi sang Campuchia để về Hàn Quốc, giá thỏa thuận là 1.000 usd.
Sau đó, Lũy liên lạc với một người không rõ lai lịch chạy xe ôm ở khu vực chợ Tho Mo, xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ.
Thỏa thuận sẽ chở người qua Campuchia với số tiền công là 10 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 8 năm 2020, Lũy gọi xe dịch vụ đến đón người thanh niên Hàn Quốc tại khách sạn trên đường Hậu Giang, quận Tân Bình, tp hcm.
Đến khoảng 13 h ngày 7 tháng 8 năm 2020, Lũy gặp người thanh niên Hàn Quốc tại khu vực chợ Tho Mo, xã Mỹ Quý Tây.
Trong lúc tìm đường sang Campuchia trái phép thì bị lực lượng tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây phát hiện bắt giữ.
Lũy thừa nhận tổ chức đưa người ra nước ngoài để kiếm tiền tiêu xài.
Ngày 29 tháng 1 năm 2021, trại giam Công an tỉnh, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Cho 466 phạm nhân đang chấp hành án tại đơn vị nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Cụ thể, giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù cho 59 phạm nhân.
Chung thân giảm xuống 30 năm cho hai phạm nhân, giảm có thời hạn từ 1 tháng đến 23 tháng cho 405 phạm nhân.
Xét giảm án cho phạm nhân thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Truyền thống nhân đạo của dân tộc đối với người phạm tội bị kết án phạt tù.
Đồng thời khuyến khích người chấp hành án ăn năn hối cải, tích cực học tập, lao động, cải tạo.
Để được hưởng sự khoan hồng, phấn đấu rèn luyện trở thành người có ích cho gia đình và cộng đồng.
Dịp này, các phạm nhân giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Khi về, nếu đảm bảo các điều kiện sẽ được hỗ trợ tiền tàu xe và tái hòa nhập cộng đồng.
Với số tiền từ khoảng 130 đến 1.300.000 đồng.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trên tuyến kênh Chợ Gạo.
Tuyến đường thủy huyết mạch từ các tỉnh miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh.
Trạm cảnh sát đường thủy Vàm Kỳ Hôn thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật, kiểm tra nhắc nhở việc trang bị dụng cụ theo quy định.
Hiện nay trên tuyến kênh Chợ Gạo có 10 bến khách ngang sông với 14 phương tiện hoạt động.
Càng đến gần thời điểm Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa của người dân càng tăng cao.
Chính vì vậy, mọi biện pháp sẽ được tập trung quyết liệt hơn.
Qua kiểm tra, đa số các bến khách đều chấp hành tốt theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo các điều kiện hoạt động, chứng nhận đăng ký phương tiện thủy nội địa.
Chứng nhận bảo hiểm tàu thủy nội địa, bằng cấp chứng chỉ chuyên môn, dụng cụ cứu sinh, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, việc thực hiện quy định người đi đò mặc áo phao vẫn chưa có sự chuyển biến tích cực.
Hành khách không hề sử dụng, mặc dù hầu hết các phương tiện đều có trang bị áo phao, dụng cụ nổi.
Chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động các chủ bến, phương tiện và hành khách tham gia giao thông.
Chấp hành nghiêm các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Trong đó là chú ý tuyên truyền vận động người đi trên phương tiện là đưa rước khách ngang sông mặc áo phao.
Hoặc cầm đeo dụng cụ nổi cá nhân theo quy định.
Thứ hai là chúng tôi phối hợp với lực lượng chức năng ban ngành có liên quan tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Các khu vực bến khách ngang sông nhằm kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ngoài công tác kiểm tra hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Mỗi người khi tham gia giao thông trên tuyến đường thủy nội địa cần thực hiện tốt cuộc vận động.
Văn hóa giao thông với bình yên sông nước, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hạn chế tai nạn giao thông xảy ra.
Bắt đầu từ ngày mai, ngày 30 tháng 1 năm 2021, các cơ sở giáo dục trường học tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ không tổ chức các hoạt động giáo dục ngoài nhà trường cho đến khi có thông báo mới.
Kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch theo chỉ đạo mới nhất của Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Đã đi đến tỉnh Hải Dương, Quảng Ninh và các vùng có dịch từ ngày 13 tháng 1 năm 2021 trở lại đây.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân covid mười chín F1 F2 phải thực hiện việc khai báo y tế tại địa phương.
Để được hướng dẫn cách ly y tế đúng theo quy định, có báo cáo về sở trước 15 giờ hàng ngày.
Phối hợp chặt chẽ với ngành y tế địa phương để thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn.
Trước tình hình dịch Covid 19 diễn biến phức tạp, kịp thời phát hiện các trường hợp biểu hiện sốt ho khó thở.
Hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín trong trường học, báo cáo ngay y tế địa phương và Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết nâng thời gian cách ly từ 14 ngày lên 21 ngày.
Đối với người tiếp xúc ca bệnh, người về từ các vùng có dịch như tỉnh Hải Dương và Quảng Ninh.
Cùng với việc sẽ nâng thời gian cách ly lên 21 ngày đối với người từ vùng dịch về.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu Sở Y tế tp Hcm đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh tiếp tục duy trì.
Và siết chặt việc đo thân nhiệt, sàng lọc, phân luồng, tầm soát triệu chứng viêm đường hô hấp.
Sát khuẩn tay, đeo khẩu trang đối với người bệnh, người nhà của người bệnh khi đến các cơ sở khám chữa bệnh.
Đồng thời, tp hcm cũng sẽ tạm dừng tổ chức các sự kiện đông người, các lễ hội.
Việc tập trung đông người trong giai đoạn hiện nay, quản lý chặt chẽ các khu vực chợ, siêu thị.
Trung tâm thương mại, các quán bar, karaoke, vũ trường thực hiện kiểm tra và xử phạt các trường hợp không đeo khẩu trang theo quy định.
Bên cạnh việc tăng cường chủ động thông tin tuyên truyền, Thành ủy Tp hcm cũng chỉ đạo các cơ quan có giải pháp ngăn chặn.
Thông tin tiêu cực bịa đặt gây tâm lý hoang mang bất ổn.